Chiều nay, lực lượng chức năng huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ lật xe khách chở 38 hành khách khiến nhiều người bị thương.
Trong đó thì có một nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Trước đó vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay tại km 1658 300 quốc lộ 1.
Đoạn qua thị trấn Lương Sơn, huyện Bắc Bình.
Xe khách dường nằm biển kiểm soát 51B 31981 chở khoảng 38 hành khách.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Khi đến cầu Ông Vạt thì bất ngờ lao qua giải phân cách giữa đường.
Rồi lật nghiêng khiến hành khách bị mắc kẹt.
Sau đó thì được người đi đường giải cứu ra ngoài.
Một số người bị thương phải nhập viện điều trị.
Trong đó thì có một hành khách bị thương nặng đã tử vong.
Khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay thì một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Ở phân xưởng sản xuất của công ty Kukin Textile Việt Nam.
Ở khu công nghiệp Liên Minh, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
đây là doanh nghiệp chuyên nghiệp của công ty kukin tech thai việt nam
Túi xách, sợi đay gây thiệt hại lớn về tài sản.
Ngay sau khi nhận được tin báo thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã đến hiện trường phối hợp với lực lượng tại chỗ.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ để dập lửa.
Đến hơn 9 giờ sáng cùng ngày thì vụ cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng khu vực nhà xưởng sản xuất.
Rộng khoảng 2.000 m hai gần như bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành phong tỏa khu vực.
Để phòng ngừa đám cháy bùng phát trở lại.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ cháy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long.
Vừa khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Cầu.
trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi tàng trữ.
Và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Võ Hoàng Cầu điều khiển xe mô tô.
Có dấu hiệu nghi vấn và tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện gói tinh thể màu trắng theo treo trên xe.
Tiếp tục khám xét chỗ ở của Cầu.
Lực lượng tiếp tục thu giữ 11 bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Kết quả giám định số tinh thể trắng thu được là ma túy đá.
Tổng trọng lượng là hơn 530 gram.
Được biết, Cầu từng có 3 tiền án.
Trong đó thì có một tội về tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và chấp hành xong án phạt tù vào tháng 3 năm 2000.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng vừa bị công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên Phủ.
Tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Vào tối ngày 12 tháng.
Tổ công tác thuộc công an thành phố Điện Biên Phủ.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực quốc lộ 2.
Thì phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Qua khám xét phát hiện 75 gram heroin.
Đối tượng khai là Nguyễn Ngọc Ban.
Trú tại thành phố Điện Biên Phủ.
Mua heroin của Lưu Thị Thùa.
Cùng chú tại thành phố Điện Biên Phủ.
Để mang về bán kiếm lời.
Khám xét nhà của đối tượng.
Thùa phát hiện thu giữ 0,25 gam heroin.
một xe máy một điện thoại
Một điện thoại.
Trong lúc ghé quán cà phê hỏi đi nhờ vệ sinh.
Nguyễn Tấn Phương trú tại thành phố Long Xuyên.
Của tỉnh An Giang.
Đã trộm cắp chiếc xe mô tô dựng trong quán.
Đối tượng đã bị công an thành phố Long Xuyên.
Tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 6 giờ.
Ngày 15 tháng 4.
Công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Nhận được đơn trình báo của chị Trần Thị Nguyễn Nhi.
Về việc bị một thanh niên trộm cắp chiếc xe máy.
Đang để trong quán.
Qua công tác nắm địa bàn.
Đối tượng lực lượng công an.
Đã nhanh chóng xác định Nguyễn Tấn Phương.
Là đối tượng nghi vấn.
Sau thời gian đấu tranh khai thác.
Thì Phương đã khai nhận hành vi phạm tội.
Được biết, Phương là đối tượng từng có một tiền án.
Về tội cố ý gây thương tích.
Thời gian qua thì Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhận được thông tin có một số đơn vị đăng kiểm.
Xe cơ giới tự ý đưa ra.
Các yêu cầu không đúng quy định.
Nhân viên đơn vị đăng kiểm cò xe.
Có hành vi tiêu cực nhằm trục lợi.
Trong việc bố trí xếp lốt phương tiện.
Không theo trình tự gây mất an ninh trật tự.
Tạo dư luận xấu trong xã hội.
Cục Đăng kiểm Việt Nam nghiêm cấm.
Các đơn vị đăng kiểm, các đăng kiểm viên.
Và nhân viên đăng kiểm không được tùy tiện.
Tự ý đưa ra các yêu cầu và ban hành.
Các quy định trái pháp luật.
Lợi dụng lúc khó khăn ùn tắc để tiêu cực, sách nhiễu trục lợi.
Nếu để xảy ra sai phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Đồng thời các trung tâm đăng kiểm.
Phải bố trí nhân viên nghiệp vụ chuyên trách.
Để thực hiện các thủ tục tiếp nhận.
Và cấp miễn kiểm định lần đầu.
Cho phương tiện đảm bảo được nhanh chóng, thuận tiện.
Không để tình trạng chậm chế kéo dài thời gian giải quyết.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào sáng ngày mai.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự.
Sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Quang Tuấn.
Sinh năm 1967.
Cựu giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cựu Chủ tịch Hội đồng mua sắm Bệnh viện Tim Hà Nội về tội.
Phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng hầu tòa về tội danh trên là 11 bị cáo khác.
Trong đó có bị cáo Hoàng Thị Ngọc Hưởng.
Cựu phó giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Nguyễn Thị Dung Hạnh.
Cựu kế toán trưởng.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh.
Cùng là cựu phó trưởng phòng phụ trách phòng vật tư.
Bệnh viện Tim Hà Nội.
Bảy bị cáo còn lại là các cựu lãnh đạo, nhân viên.
Của công ty Kim Hòa Phát.
Công ty cổ phần đầu tư và định giá AIC.
Công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga.
Theo cáo trạng.
Bị cáo Nguyễn Quang Tuấn đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cùng các đồng phạm can thiệp bất hợp pháp.
Vào hoạt động đấu thầu gây thiệt hại cho Bệnh viện Tim Hà Nội.
Quỹ bảo hiểm xã hội.
Tổng số hơn 53,6 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra vụ hàng chục thanh niên.
Cầm hung khí đuổi đánh nhau trên đường.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện.
Đoạn clip ghi lại cảnh một nhóm khoảng 20 người.
Cầm hung khí đuổi đánh một nhóm thanh niên khác.
Gây náo loạn đường phố.
Qua xác minh được biết, vụ việc xảy ra.
Vào tối ngày ba tháng.
Trên đường song hành quốc lộ 22.
Thuộc thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Người đàn ông bị nhóm thanh niên đuổi đánh.
Trong clip cho biết vào thời điểm trên.
Anh cùng nhóm bạn khoảng 7 người.
Đang đi trên đường thì bất ngờ.
Bị một nhóm 8 người ngồi trên.
Bốn xe máy ập đến tấn công.
Quá hoảng sợ, người đàn ông cùng với nhóm bạn.
Đã bỏ chạy đến Ủy ban nhân dân xã Tân Hiệp.
Để trốn thì nhóm người trên bỏ đi.
Tuy nhiên một lúc sau.
Nhóm người này cùng với 12 người khác lại xuất hiện.
Trên tay cầm nhiều cây chĩa.
Lao đến đâm liên tục vào người.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Đồng thời truy xét các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, ngăn chặn và đẩy lùi tín dụng đen.
Là một yêu cầu cấp.
Thiết hiện nay của các cấp các ngành.
Nhằm lành mạnh hóa thị trường tín dụng.
Ổn định cuộc sống của người dân.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Hiện nay Bộ Công an đang tiếp tục tấn công trực diện.
Đánh sập các đường dây tín dụng đen.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phối hợp với các bộ ngành.
Để giải quyết tận gốc tín dụng đen.
Thời gian qua.
Lực lượng công an cả nước đã xử lý.
Giải quyết trấn áp mạnh mẽ với tội phạm tín dụng đen.
Và đã kiềm chế đẩy lùi được loại tội phạm này, không còn tình trạng phức tạp, công khai, lộng hành.
Như thời gian trước đây.
Tuy nhiên, tình hình vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Nhất là cho vay qua mạng internet.
Công an nhiều đơn vị địa phương đã triệt phá.
Nhiều băng nhóm hoạt động với quy mô lớn.
Hoạt động ở nhiều tỉnh thành do các đối tượng.
Thậm chí có cả người nước ngoài tham gia điều hành.
Với quy mô rất lớn.
Với số tiền cho vay lên tới ngàn tỷ đồng.
Gọi điện đi.
Rất nhiều tỉnh.
Mà trong đó thì chỉ có mỗi đối tượng cầm đầu thôi.
Chứ còn toàn người dân lao động.
Việc nhẹ lương cao là vào đây.
Có lương là nó huấn luyện.
Cơ bản thế là hoạt động thôi.
Qua khai thác thì nó cứ nói rằng là.
Bọn em đi được phát cho mỗi người mấy chục cái sim điện thoại.
Thì được phát danh sách.
Thì cứ gọi thôi.
Cứ gọi để đòi thôi.
Rồi liên quan đến ngân hàng.
Thì cứ trao đổi.
Rồi mua bán này.
Hay trao đổi thông tin về cá nhân.
Thì chúng nó mới có thể gọi được.
Để đe dọa như này thì chúng tôi quyết tâm.
Là bằng công tác hành chính.
Và bằng công tác nghiệp vụ.
Và bằng công tác điều tra.
Thì sẽ thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Sẽ không để tội phạm này.
Tiếp tục lộng hành trên địa bàn thành phố.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an xác định.
Còn khoảng 500 ứng dụng.
App cho vay tín dụng đang tồn tại.
Với số tiền vay mỗi lần tuy nhỏ.
Từ 1 đến 10 triệu.
Nhưng tổng số tiền xoay vòng rất lớn.
Bên cạnh đó, vẫn còn nhiều công ty luật.
Hoạt động trá hình.
Có dấu hiệu đòi nợ thuê.
Là ẩn danh.

Dụng các cái hệ thống.
Cái thứ ba là máy chủ thì đặt ở nước ngoài.
Cái thứ tư là phương thức thông tin liên lạc.
Hiện nay là sử dụng đa phần là OTT.
Đối với cả công an các đơn vị địa phương.
Cái thứ nhất là tôi cũng đề nghị.
Tất cả các đồng chí là cũng phải.
Tổ chức công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình.
Rà soát lại ở toàn bộ.
Trên không gian mạng.
Những cái đơn vị của chúng ta như thế.
Thấy có những cái.
Dấu hiệu hoạt động đòi nợ thuê.
Hay là cho vay nặng lãi.
Thì đề nghị các đồng chí là.
Trao đổi thông tin ngay với cục A05.
Bộ Công an đang tiếp tục.
Làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tính toán phương án.
Chia sẻ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong việc xác thực khách hàng.
Giúp các ngân hàng giảm chi phí.
Hạ lãi suất.
Tăng cường khả năng tiếp cận.
Vốn tín dụng chính thống cho người dân.
Đặc biệt là người dân thuộc nhóm.
Dễ bị ảnh hưởng của tín dụng đen.
Bên cạnh đó, đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với các công ty viễn thông.
Quản lý, xóa bỏ hoàn toàn sim rác.
Chúng tôi đã hỗ trợ vào sáng.
Thực thông tin khách hàng qua tín dụng, qua đối sánh.
Sinh trắc học. Cái thứ hai là chúng tôi đã cung cấp dịch vụ đào tạo nhân viên ngân hàng. Về.
Nhận biết căn cước công dân, giấy tờ tùy thân thật giả. Mấu chốt.
Là chúng ta phải tiếp tục phải làm đúng đủ sạch sống. Cái này.
cho mượn thông tin cá nhân
để các tội phạm nợ dụng việc này để hoạt động
Để đạt được kết quả cao nhất.
Trong việc ngăn chặn đẩy lùi tín dụng đen.
Ngoài các giải pháp đấu tranh quyết liệt của Bộ Công an.
Đang thực hiện.
Cần có sự tham gia vào cuộc đồng bộ.
Của các bộ ban ngành, các tổ chức chính trị xã hội.
Như ngành ngân hàng, Bộ Tài chính, cấp ủy.
Chính quyền các địa phương.
Để hoàn thiện hành lang pháp lý.
Tạo điều kiện để người dân dễ dàng tiếp cận.
Các gói tín dụng ngân hàng chính sách xã hội.
Bên cạnh đó cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân nhận diện, tránh xa tín dụng đen.
Thưa quý vị.
Chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Của Bộ Công an có ý nghĩa chiến lược lâu dài.
Trong cuộc đảm bảo an ninh trật tự.
Ở địa bàn cơ sở.
Và ngày càng nhận được sự đồng tình ủng hộ rất cao.
Của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Cũng như đông đảo quần chúng nhân dân.
Công an chính quy về đảm nhiệm.
Các chức danh công an xã ở cơ sở.
Đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Thắt chặt thêm tình đoàn kết gắn bó quân dân.
Và sau đây là ghi nhận tại thành phố Hải Phòng.
Kiến Thiết là một xã tiêu biểu của huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng.
Sớm về đích nông thôn mới.
Cùng với những tiêu chí phát triển kinh tế xã hội.
Xã đã thực hiện thắng lợi tiêu chí số 19.
Về an ninh trật tự nông thôn.
Với vai trò nòng cốt.
Công an xã đã chủ động tìm hiểu.
Bám sát địa bàn.
Tranh thủ sự ủng hộ của hệ thống chính trị.
Và những người có uy tín tại địa phương.
Để vận động nhân dân.
Hỗ trợ tối đa lực lượng công an.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Chúng tôi đánh giá rất cao.
Vai trò tham mưu của ban công an xã.
Khi có vụ việc xảy ra.
Tại các thôn.
Thì lực lượng công an xã.
Cũng đã chủ động.
Chỉ đạo để giải quyết kịp thời.
Đặc biệt là các anh ấy cho trường chính quy.
Nghiệp vụ và trình độ giải quyết.
Bằng văn bản là tất cả các công việc giải quyết.
Trên địa bàn xã nói chung.
Địa bàn thôn Tiền Tiến.
Tôi là rất ổn định.
Thực hiện công tác cải cách hành chính.
Nhất là đối với việc đăng ký xe.
Công an xã Xuân Đám, huyện Cát Hải.
Đã hướng dẫn người dân thủ tục nhanh gọn.
Giúp người dân đỡ mất thời gian chờ đợi.
và đi lại.
Dân xã đảo mà đến trụ sở.
Ủy ban đăng ký.
Rất là gần và thuận tiện.
Các anh công an làm việc rất là nhiệt tình.
So với ngày xưa.
Đi xuống dưới huyện là rất là xa xôi.
Lực lượng công an hành chính.
Phục vụ người dân rất là tốt.
Đến giờ phút này là anh em cũng đã xác định được.
Nhiệm vụ đặc biệt là cũng rất là gần dân.
Để mà giúp đỡ bà con nhân dân.
Thì tôi hy vọng là trong thời gian tới cứ.
Được sự quan tâm nữa.
Thì lực lượng công an sẽ phát huy được.
Nhiều khả năng hơn nữa.
Và cũng sẽ làm tốt hơn cái nhiệm vụ được giao.
Từ sự bỡ ngỡ ban đầu.
Giờ đây người dân trên 141 xã.
Của thành phố Hải Phòng.
Đã dần quen với sự có mặt của công an chính quy.
Họ đã chủ động cung cấp thông tin.
Cho công an.
Các cán bộ chiến sĩ cũng đã kịp thời làm tốt công tác tiếp dân.
Xử lý đơn thư khiếu nại.
Tố cáo của công dân.
Chúng tôi có thể khẳng định một điều là.
Đối với chủ trương đưa công an chính quy.
Là một cái sự đúng đắn.
Từ thực tiễn thì đã thấy rằng là.
Đối với lực lượng.
Công an chính quy đã tiếp cận được.
Với quần chúng nhân dân.
Và giải quyết ngay từ ban đầu.
Các cái mâu thuẫn.
Để phát sinh trong quần chúng nhân dân.
Và không để các cái hình thành.
Các vụ việc phức tạp kéo dài.
Giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và ngày càng tạo được.
Cái niềm tin đối với cấp ủy.
Chính quyền và quần chúng nhân dân.
Tại cơ sở.
Gần dân, sát dân để dân tin yêu.
Dân giúp đỡ.
Là cách mà công an các xã trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đang thực hiện.
Để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Tất cả vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị.
Vào chiều tối ngày 15 tháng.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã xảy ra mưa rông.
Nhiều nơi xảy ra mưa đá kèm theo gió lốc.
Gây thiệt hại lớn về cơ sở hạ tầng.
Nhà cửa và cây trồng của người dân.
Phát huy tinh thần sung kích vì nhân dân phục vụ.
Gần 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Phối hợp cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Và lực lượng công an xã Gia Giang.
Đã ra quân giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả của thiên tai.
Gió lốc giật mạnh.
Đã làm hàng trăm ngôi nhà bị tốc mái, hư hỏng.
Hàng chục hecta cây trồng.
Bị đổ ngã.
Nhiều trụ điện, bảng hiệu bị gãy tại nhiều huyện ở khu vực phía đông và đông nam của tỉnh Gia Lai.
Ước tính thiệt hại ban đầu hơn 3,3 tỷ đồng.
Khi giông lốc đi qua.
Các cán bộ chiến sĩ lại giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Dựng lại mái nhà.
Bố trí chỗ ăn, chỗ nghỉ an toàn cho người dân.
Trong bão giông, trong hiểm nguy.
Mới thấy hết nghĩa tình của các anh.